Tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tiếp thân mật Đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam Hiroshi Fukada đến chào từ biệt nhân dịp hết nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mừng Đại sứ Hiroshi Fukada đã hoàn thành tốt đẹp nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao, cảm ơn tình cảm đại sứ dành cho đất nước và nhân dân Việt Nam.
Cũng như những sáng kiến không ngừng của ông trong 3 năm qua đã góp phần thiết thực, hiệu quả.
Vào việc thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác Việt Nam Nhật Bản phát triển toàn diện, hiệu quả trên mọi lĩnh vực.
Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và quá trình hội nhập quốc tế.
Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện với Nhật Bản.
Việc không ngừng củng cố và phát triển mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Phù hợp với nguyện vọng và lợi ích cơ bản của nhân dân hai nước.
Đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Thể hiện sự vui mừng được gặp Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trước khi hết nhiệm kỳ công tác.
Đại sứ Hiroshi Fukada khẳng định mối quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện giữa Nhật Bản và Việt Nam phát triển mạnh mẽ như hiện nay.
Là do sợi dây tình cảm và mối quan hệ tin cậy giữa người dân hai nước được xây dựng trong nhiều năm qua.
Đại sứ Hiroshi Fukada nhấn mạnh, dù đã kết thúc nhiệm kỳ công tác, nhưng với tình cảm đối với đất nước.
Con người Việt Nam. Ông sẽ làm hết sức mình để xây dựng và phát triển mối quan hệ hữu nghị, hợp tác toàn diện giữa Nhật Bản và Việt Nam.